Tại cuộc họp trực tuyến với các cơ quan báo chí và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông tin về thời gian kết thúc năm học hai nghìn hai mươi.
Theo Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ.
Thì sau ngày 6 tháng 3, nhận thấy dịch COVID-19 có dấu hiệu lây lan trong cộng đồng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có những văn bản thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ban Bí thư.
Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống covid mười chín.
Bộ đã điều chỉnh thời gian kết thúc năm học là 15 tháng 7.
Thời gian thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ lùi đến từ mùng 8 đến 11 tháng 8 năm 2020.
Đồng thời, Bộ cũng đã ra các văn bản tinh giảm, giảm khối lượng chương trình của học kỳ 2.
Để học sinh có thể hoàn thành chương trình, xét được lên lớp theo chương trình năm học.